Tại Quảng Ninh, hai du khách quốc tịch Nam Phi đặt mua vé nghỉ đêm trên Vịnh Hạ Long qua trang web hotel.com.
Website nổi tiếng trong cộng đồng du lịch.
Nhưng khi đến cảng Tuần Châu để làm thủ tục thì hai du khách này mới phát hiện ra mình đã bị lừa.
Trong bản tường trình, nam du khách Peter Esterhurst cho biết đây là chuyến du lịch trăng mật trên tàu Glamour Star Cruise.
Nhưng khi đến nơi, hai du khách này mới biết địa chỉ trên website cung cấp là không có thật.
Nam du khách cũng nhờ các cơ quan chức năng giúp đỡ để có chỗ ở.
Tiếp nhận thông tin, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long đã phối hợp với các chủ tàu bố trí cho hai du khách nghỉ đêm miễn phí trên tàu du lịch mang hiệu QN 8090.
Đây là lần thứ hai trong năm du khách nước ngoài bị lừa khi đặt tour tham quan Vịnh Hạ Long qua mạng.
Trước đó một gia đình Tây Ban Nha cũng đã mua phải tour du thuyền ma.
Trường hợp này sau đó được thông báo đến chi hội tàu du lịch Hạ Long.
Chủ một hiệu tàu đã miễn phí hành trình 2 ngày một đêm cho gia đình này.